Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đang tạm giữ hình sự đối tượng Hồ Hữu Tiến.
Sinh năm 2009, trú tại huyện Thoại Sơn để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Do có mâu thuẫn từ trước, vào trưa ngày 25 tháng 10, Lê Hiếu Thiện trú tại thành phố Long Xuyên.
Chở Trần Nhật Trung đến quán cà phê giải quyết mâu thuẫn.
Khi đến quán, Thiện gặp nhóm của Tiến thì xảy ra cự cãi.
Trong lúc xô xát, Tiền lấy dao cất giấu trong người đâm hai nhát vào người Thiện.
Không dừng lại, nhóm của Tiến còn tiếp tục xông vào dùng tay, mũ bảo hiểm đánh Thiện thì được mọi người can ngăn.
Sau đó Thiện được Trung trở đến bệnh viện đa khoa trung tâm tỉnh An Giang cấp cứu.
Còn nhóm của Tiến lên xe bỏ đi. Đến khoảng 15 giờ cùng ngày, Thiện tử vong tại bệnh viện.
Chiều cùng ngày, Tiến đến công an phường Đông Xuyên đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội của mình.